Sáng nay ngày 26 tháng 12, tại đài tưởng niệm Khâm Thiên, phố Khâm Thiên, quận Đống Đa.
Lãnh đạo thành phố Hà Nội cùng đại biểu các ban ngành đoàn thể và rất đông người dân thủ đô.
Đã tới đặt vòng hoa dâng hương tưởng niệm đồng bào thủ đô bị bom B-52 Mỹ sát hại vào tháng 12 năm 1972.
Đồng chí Hoàng Trung Hải, Ủy viên Bộ Chính trị, Bí thư Thành ủy Hà Nội dẫn đầu đoàn đại biểu.
Cuộc tập kích đường không chiến lược tháng 12 năm 1972 của đế quốc Mỹ là một cuộc ném bom hủy diệt.
Riêng thủ đô Hà Nội, đế quốc Mỹ đã ném hơn 10.000 tấn bom, hủy diệt nhiều khu phố.
Làng mạc, giết hại hơn 2.000 người dân thường. Trong đó phố Khâm Thiên, quận Đống Đa.
Cuộc ném bom của giặc Mỹ trong đêm ngày 26 tháng 12 năm 1972 đã làm 278 người dân thiệt mạng.
Hơn 500 ngôi nhà bị phá hủy. Trong không khí xúc động, các đồng chí lãnh đạo thành phố Hà Nội.
Nhân dân thủ đô đã dành phút mặc niệm, thành kính dâng hương tưởng nhớ đồng bào đã ngã xuống.